Sáng nay ngày 20 tháng 7, Văn phòng Quốc hội tổ chức hội nghị lấy ý kiến về dự thảo đề án thực hiện thí điểm hợp nhất Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Văn phòng Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trưởng ban soạn thảo đề án Nguyễn Hạnh Phúc chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc khẳng định.
Việc thực hiện hợp nhất thí điểm ba văn phòng nhằm giảm đầu mối, giảm biên chế và nâng cao chất lượng công tác tham mưu.
Phục vụ ở khối văn phòng các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thiết lập bộ máy giúp việc chung cho Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và đoàn đại biểu Quốc hội.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới và nâng cao chất lượng hoạt động của các cơ quan này trong giai đoạn hiện nay.
Việc hợp nhất ba văn phòng còn nhằm sắp xếp tinh gọn bộ máy, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Vừa bảo đảm cho hoạt động phục vụ chung, vừa bảo đảm chức năng riêng của từng lĩnh vực của đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Cho ý kiến về tên gọi, vị trí của văn phòng chung, ban soạn thảo đưa ra ba phương án.
Đa số đại biểu nhất trí phương án 1 với tên gọi là Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về chức năng nhiệm vụ của văn phòng, đa số ý kiến thống nhất là cơ quan tham mưu, phục vụ hoạt động của chính quyền địa phương cấp tỉnh và các đại biểu Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội tại địa phương.
Văn phòng là cơ quan tương đương cấp sở tại địa phương, trực thuộc Ủy ban nhân dân nhưng không phải là cơ quan chuyên môn.
Vấn đề về cơ cấu tổ chức cũng là một trong những nội dung được các đại biểu tập trung thảo luận.
Các đại biểu nhất trí với ban soạn thảo cần có một chánh văn phòng và không quá bốn phó chánh văn phòng.
Trong đó, một phó chánh văn phòng phục vụ hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội, một phó chánh văn phòng phục vụ hoạt động Hội đồng Nhân dân, một phó chánh văn phòng phục vụ hoạt động Ủy ban Nhân dân và một phó chánh văn phòng phụ trách mảng hành chính quản trị chung.